Phát biểu tại họp báo chung với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại Kiev vào ngày 15 tháng.
9, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen đánh giá tích cực tiến độ của Ukraine trong nỗ lực gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Theo bà von der Leyen, tiến trình gia nhập của Ukraine đang đi đúng hướng và EU cần làm nhiều hơn để đảm bảo Ukraine có nhiều doanh nghiệp và nhiều thu nhập hơn.
Trước hết, tôi phải khẳng định rằng quá trình gia nhập EU của Ukraine đang diễn ra tốt đẹp.
Thật ấn tượng khi thấy được tốc độ, sự quyết tâm của Kiev.
Chúng tôi sẽ hỗ trợ các bạn về mọi mặt.
Việc tiếp cận thị trường chung châu Âu là hoàn toàn có thể đối với Ukraine.
Về phần mình, Tổng thống Zelensky khẳng định Ukraine muốn gia nhập thị trường chung châu Âu trước khi có thể trở thành thành viên chính thức của EU.

Đối với chúng tôi, một vấn đề quan trọng là việc Ukraine có được gia nhập thị trường chung châu Âu.
Trong khi chúng tôi đang trên đường trở thành thành viên EU hay không.
Đây là chuyến thăm thứ ba của Chủ tịch EC tới quốc gia Đông Âu kể từ tháng 2 vừa qua.
Trong chuyến thăm đầu tiên tới Ukraine vào ngày 8 tháng 4.
Bà đi cùng Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu, kiêm đại diện cấp cao phụ trách an ninh và đối ngoại Josep Borrell.
Tới đầu tháng 6, bà tiếp tục đến Ukraine để thảo luận với Tổng thống Zelensky về việc Kiev gia nhập EU.
Sau đó, các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí cấp quy chế ứng cử viên gia nhập EU cho Ukraine và Moldova.